Vào lúc 1 giờ 15 phút sáng ngày hôm nay, 16 tháng 2, tàu cá của bà Trần Thị Kim Phượng ở xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi mang số hiệu là 95075 TS khi đang neo đậu tại cảng Sa Kỳ, huyện Bình Sơn thì bị bốc cháy.
Toàn bộ chiếc tàu bị ngọn lửa thiêu rụi và tràn dầu ô nhiễm môi trường cũng đang lan nhanh.
Vào thời điểm trên, khi đang neo đậu tại cảng Sa Kỳ thì người dân phát hiện ngọn lửa bùng phát trên chiếc tàu của bà Phượng.
Người dân và các lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở nhanh chóng dùng các biện pháp tiến hành dập lửa.
Tuy nhiên, do ngọn lửa nhanh chóng lan nhanh có nguy cơ lan sang các tàu thuyền khu vực cảng Sa Kỳ.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Ngãi đã điều động trên 30 cán bộ chiến sĩ và 4 xe chữa cháy đến hiện trường.
Phối hợp với các lực lượng dập tắt đám cháy.
Ước tính thiệt hại hơn 1,2 tỷ đồng.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, tuy nhiên hiện nay lượng lớn dầu từ tàu cháy tràn ra bên ngoài.
Và lan nhanh khu vực cảng Sa Kỳ, gây ô nhiễm môi trường trên diện rộng.
Do vậy, các lực lượng biên phòng, công an đường thủy và cứu nạn cứu hộ đang triển khai nhanh.
Các biện pháp khoanh vùng tàu cháy, khoanh khu vực tràn dầu và tiến hành xử lý số dầu tràn trên cảng biển.